Nhìn lại phần trả lời chất vấn của Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn trước những vấn đề đang tồn tại của ngành nông nghiệp, hôm nay nhiều đại biểu đã chất vấn, tái chất vấn Bộ trưởng Nguyễn Xuân Cường.
Tuy nhiên, trước những câu hỏi về trách nhiệm của vị trưởng ngành thì câu trả lời đưa ra chưa thật sự thỏa đáng.
Để góp phần hiện đại tàu cá, nâng cao hiệu quả sản xuất của ngư dân, góp phần bảo vệ chủ quyền an ninh biển đảo, Bộ Nông nghiệp Phát triển Nông thôn đã tham mưu Chính phủ ban hành Nghị định số 7.